Các tỉnh Tây Bắc Bộ trong đêm nay có mưa vài nơi, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất vào khoảng 31 ba mươi ba độ, có nơi nắng nóng trên 35 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ đêm và sáng có mưa nhỏ và sương mù, ngày nắng với nhiệt độ cao nhất vào khoảng 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Thưa quý vị, phần lớn miền Bắc đang trải qua những ngày thời tiết ấm nóng và đặc biệt là nồm ẩm kéo dài.
Đây là kiểu thời tiết dễ gây đau nhức mệt mỏi cho những người có cơ địa nhạy cảm.
Dự báo thời tiết nồm ẩm sẽ tiếp diễn trong tuần này, gần cuối tuần có thể có mưa.
Khi chuỗi ngày vừa nóng vừa ẩm này trôi qua và trời khô ráo hơn thì ở miền Bắc sẽ có một đợt nóng gay gắt.
Nhiệt độ tại nhiều tỉnh thành tăng vọt lên mức là 40 độ hoặc thậm chí hơn.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày mai, khi mưa rông có xuống gia tăng hơn ở trên toàn khu vực.
Thì nhiệt độ cao nhất phổ biến giảm còn 28 ba mươi một độ, riêng vùng núi phía Tây có nơi cao hơn.
Khu vực Trung và Nam Trung Bộ, thời tiết chủ đạo vẫn là có mưa vài nơi.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn mang kiểu thời tiết của mùa khô, toàn vùng ít mưa, ngày nắng nhiều.
Tại Tây Nguyên nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Nam Bộ, mức nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Trên vùng biển Bắc, giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng, gió đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 24 đến 31 độ và 26 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
gió đông nam đến nam cấp hai nhiệt độ hai mươi hai hai mươi chín độ